Tiếp tục phiên họp thứ 6 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét và thông qua nghị quyết.
Ban hành quy chế quy định về trình tự thủ tục tiến hành một số nội dung.
Có liên quan đến hoạt động giám sát của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đoàn đại biểu Quốc hội và nghị quyết ban hành quy chế phối hợp.
Giữa Tòa án Nhân dân tối cao và Bộ Quốc phòng.
Trong việc quản lý các tòa án quân sự về tổ chức.
Thảo luận về đề án dự thảo quy chế tổ chức thực hiện một số hoạt động giám sát của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, đoàn đại biểu Quốc hội và đại biểu Quốc hội.
Các đại biểu cho rằng cần thiết ban hành quy chế này.
Để bảo đảm hoạt động cho hoạt động giám sát của Quốc hội.
Các đại biểu cho rằng cần quy định rõ các nguyên tắc điều hòa hoạt động.
Của các đoàn giám sát để tránh chồng chéo, bảo đảm hiệu quả hoạt động giám sát.
Đồng thời đề nghị phải xác định số lượng đoàn giám sát.
Số lượng thành viên đoàn giám sát khi về các địa phương.
Để tránh việc các địa phương phải tiếp quá nhiều đoàn giám sát của Quốc hội trong một năm.
Ảnh hưởng đến công việc của các địa phương và gây lãng phí ngân sách nhà nước.
Điều quan trọng của hoạt động giám sát là hiệu quả đạt được sau mỗi cuộc giám sát đó thế nào.
Tuy nhiên, một số đại biểu cũng nhấn mạnh một số địa phương vẫn còn chưa nghiêm túc.
Phối hợp với các đoàn giám sát của Quốc hội, khiến các hoạt động giám sát thiếu hiệu quả.
Dựa trên các ý kiến thảo luận của các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Và tiếp thu của ban soạn thảo quy chế trong phiên họp sáng nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua quy chế này.
Phát biểu kết thúc nội dung trên, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ yêu cầu ban soạn thảo quy chế.
Giả soát kỹ lại các nội dung trước khi trình Chủ tịch Quốc hội ký và ban hành.
Ngay sau đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua nghị quyết ban hành quy chế phối hợp.
Giữa Tòa án Nhân dân tối cao và Bộ Quốc phòng trong việc quản lý các tòa án quân sự về tổ chức.
Phiên họp thứ 6 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ tiếp tục được tiến hành vào chiều ngày 19 tháng 1.
Với hai nội dung, đó là Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về danh mục dự án.
Và mức bố trí vốn cụ thể cho từng dự án trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn.
Và cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc xử lý kỷ luật.
Đối với cán bộ công chức đã nghỉ hưu.